Ngày 30 tháng 11, đoàn công tác của Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Bình Thuận về tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Sau hơn 3 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 13, nhiệm kỳ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đánh giá cao những kết quả.
Mà Bình Thuận đã đạt được trong 3 năm qua và lưu ý Bình Thuận cần phải làm rõ.
Vì sao phát triển chưa vững chắc, đã khai thác hết tiềm năng chưa và phát triển có bảo đảm quy hoạch không?
Đồng thời ghi nhận những kiến nghị của Bình Thuận đối với Quốc hội, Chính phủ và các bộ ngành có liên quan.
Về việc điều chỉnh khu vực dự trữ khoáng sản titan và điều chỉnh quy hoạch phân vùng thăm dò.
Khai thác, chế biến và sử dụng quặng titan giai đoạn đến năm 2030.
Giải quyết những vướng mắc khó khăn để thúc đẩy tiến độ triển khai dự án đường bộ cao tốc.
Trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2017-2020, đoạn Vĩnh Hảo Phan Thiết và Phan Thiết Dầu Giây.
Cùng với đó, tỉnh Bình Thuận cũng kiến nghị Quốc hội ủng hộ chủ trương và thông qua việc chuyển mục đích.
Sử dụng rừng đặc dụng dự án hồ chứa nước Capet, xem xét đề nghị Thủ tướng Chính phủ.
Về triển khai thực hiện dự án hồ thủy lợi La Ngà Ba giai đoạn 2021-2025.